Theo dõi tiểu mục Phố phường 360. Theo thông tin từ Sở Giao thông Vận tải thành phố Hồ Chí Minh, đề án quảng cáo trên phương tiện giao thông xe buýt trên địa bàn thành phố đã được Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận cho triển khai đại trà.
Theo tính toán, nếu quảng cáo trên hơn 2.000 xe buýt có trợ giá, thành phố sẽ thu được hơn 110 tỷ đồng mỗi năm, góp phần giảm số tiền trợ giá cho xe buýt từ ngân sách thành phố.
Khoảng 1.000 xe không trợ giá sẽ dùng số tiền có được từ quảng cáo trên xe buýt, ước khoảng hơn 60 tỷ đồng một năm, để nâng cao chất lượng phục vụ hành khách.
Như vậy, những xe buýt thuộc các tuyến có trợ giá và không trợ giá của thành phố sẽ được Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện quảng cáo và sản phẩm quảng cáo sẽ được đặt ở vị trí của hai bên vỏ thân xe buýt, kể cả phần cửa xe và phần kính xe, với diện tích quảng cáo không được vượt quá 50% diện tích mỗi bề mặt của vỏ thân xe buýt.
Hiện mỗi năm, ngân sách Thành phố Hồ Chí Minh phải chi hơn 1.000 tỷ đồng để trợ giá cho phương tiện vận tải hành khách công cộng này.
Nằm trong chuỗi các hoạt động đồng hành cùng lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2017, lễ hội đường phố Đà Nẵng chính thức thổi bùng không khí sôi động trên khắp các nẻo đường thành phố Đà Nẵng bắt đầu từ tối ngày 5 tháng 5.
Đoàn diễu hành 9 xe hoa được trang trí và tạo hình công phu với những hình ảnh mang tính biểu trưng đại diện cho các nước từ Nam Châu.
Lễ hội pháo hoa năm nay và một xe hoa tượng trưng cho thành phố chủ nhà Đà Nẵng.
Mỗi xe hoa không chỉ là một tác phẩm nghệ thuật đặc sắc mà còn trở thành sân khấu nhỏ cho các nghệ sĩ biểu diễn.
Tại các điểm dừng, các nghệ sĩ xuống đường giao lưu với người dân và du khách, tạo nên những màn biểu diễn ngẫu hứng đầy ấn tượng.
Lễ hội đường phố Đà Nẵng 2017 tạo nên một không gian giao lưu nghệ thuật cộng đồng mới lạ và sôi động dọc hai bên bờ sông Hàn.
Thu hút hàng ngàn người dân và du khách và xóa nhòa khoảng cách giữa nghệ sĩ và khán giả.
Lễ hội đường phố sẽ liên tục khuấy động không khí trên các nẻo đường thành phố Đà Nẵng suốt mùa hè năm nay vào các tối thứ sáu hàng tuần.
Và các tối thứ bảy không có biểu diễn pháo hoa để phục vụ nhu cầu vui chơi giải trí của người dân và du khách đến với thành phố bên sông Hàn vào dịp lễ hội pháo hoa quốc tế hai nghìn.
Để kịp thời thi công gói thầu 1A.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết sẽ di rời và đốn hạ một số cây xanh tại khu vực trung tâm thành phố.
Tổng cộng có 28 cây xanh trên đường Lê Lợi, đoạn đường từ Phan Bội Châu đến đường Pasteur, quận 1 sẽ được di rời, đốn hạ.
Đối với một số cây xanh bị đốn hạ, Sở Giao thông Vận tải đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố.
Giao cho khu quản lý giao thông đô thị số 1 tiếp nhận và sử dụng cho các công trình công ích, công cộng của thành phố.
Câu chuyện sạt lở tưởng chừng chỉ xảy ra ở vùng sông nước như Cần Thơ, An Giang.
Thế nhưng trên thực tế ngay tại thành phố Hồ Chí Minh, đô thị lớn nhất cả nước cũng diễn ra tình trạng này, khiến cho người dân hết sức lo ngại.
Trước những diễn biến phức tạp của tình trạng sạt lở, đặc biệt là vào thời điểm đầu mùa mưa sắp đến.
Câu chuyện công tác phòng chống sạt lở đang trở thành nỗi lo của người dân thành phố.
Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh, trên địa bàn thành phố hiện có 42 vị trí sạt lở.
Tập trung nhiều nhất tại huyện Nhà Bè với 15 vị trí, trong đó có đến 11 vị trí đặc biệt nguy hiểm.
Ngay tại vị trí khu vực sông Giàn Rồng ở ấp 3, xã Hiệp Phước này đây, chỉ chưa đầy 4 tháng.
Hơn 300 mét vuông đất tại khu vực này đã trôi theo dòng sông.
Kèm theo đó là tính mạng người dân luôn bị đặt trong.
Tình trạng báo động.
Nhiều người dân ở đây cũng giống như gia đình ông Hồ Văn Đặc, luôn phải sống trong phập phồng lo âu.
Ông Đạt cho biết, tình trạng sạt lở tại khu vực này đã có từ lâu và diễn tiến nhanh trong 2 năm trở lại đây.
Khi đã nhấn chìm hơn một nửa thửa đất gần 100 mét vuông của ông. Sạt lở dữ lắm, sao dân ở đây hai bên đều hết sợ hết cháu. Hỏi chứ hở mà động như là động đất là rắc rắc thì xuống xuống cấp kỳ. Rồi tài sản mình mất cháu, công khó mình mần mấy chục năm nay, đâu phải riêng.

Cho người dân biết và đặc biệt những khu vực mà diễn biến xấu thì chúng tôi di dời khẩn cấp ngay người dân đến khu vực an toàn, không tránh mà thiệt hại cho người dân nếu mà tình huống xấu xảy ra.
Theo Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh, hiện đã có 35 dự án đã được Ủy ban nhân dân thành phố phê duyệt và triển khai tại 35 vị trí sạt lở.
Trong đó có 6 dự án sẽ được gấp rút triển khai trong năm 2025.
Tập trung tại các khu vực thuộc quận Bình Thạnh.
Các huyện Nhà Bè, Cần Giờ.
Sạt lở nguy hiểm và đang nằm trong diện cảnh báo của khu vực.
Đến nay thì đang tức là công trình đường sông đang tiến hành làm cái công trình bờ kè.
Cho nên là dân đây là rất vui, cũng như là bên kia bờ bên kia đã làm rồi.
Nhưng bờ bên này bây giờ bắt đầu mới làm được cái bờ kè này người dân người ta mừng lắm.
Vì sạch sẽ cái nhất, thứ hai là xói lở nó không bị xói lở.
Bên cạnh những mặt thuận lợi, Sở Giao thông Vận tải thành phố cho biết.
Vẫn đang gặp không ít khó khăn trong việc triển khai các công trình chống sạt lở.
Tại ít nhất 8 vị trí do thiếu vốn và địa phương chậm bàn giao mặt bằng.
Trong đó, có những dự án đã bị trì hoãn đến nay đã gần 5 năm.
Trừ những trường hợp mà đã sạt lở xảy ra cấp bách thì các địa phương cũng có cái cơ chế riêng.
Tức là đã vùng sạt lở di dời khẩn cấp thì tổ chức thực hiện nhanh được và chúng tôi triển khai nhanh được.
Còn những cái khu vực mà mới là nguy cơ.
Chưa phải diễn ra rõ ràng thì cái công tác mà di dời khẩn cấp rất là khó.
Dẫn đến là hiện nay cũng còn nhiều dự án chưa triển khai giải phóng mặt bằng được.
Ví dụ như Nhà Bè, ví dụ như là Bình Chánh, có những dự án chúng tôi phê duyệt từ năm 20.
Đến thời điểm này thì vẫn chưa được tổ chức bàn giao mặt bằng để mà tổ chức triển khai.
Đối với những khu vực này, Sở Giao thông Vận tải cũng đề nghị là các quận huyện lưu ý.
Đặc biệt cái chuẩn bị cái mùa mưa này thì có kế hoạch không để các hộ dân.
Tức là chúng tôi đã có cảnh báo phạm vi sạt lở bao nhiêu, rồi quy mô sạt lở thế nào thì không để các.
Hộ dân sinh hoạt ở trong những cái khu vực sạt lở đó nữa. Có một thực tế khác là sự hợp tác của người dân.
Với chính quyền cũng chưa chặt chẽ. Tại không ít vị trí có nguy cơ sạt lở cao, dù cơ quan chức năng.
Đã cảnh báo, nhưng người dân thì chẳng mảy may để ý. Như tại hiện trường vụ sạt lở ở phường Hiệp Bình Phước.
Quận Thủ Đức là một minh chứng. Rõ ràng, các ngành chức năng cần rốt ráo hơn trong việc phối hợp triển.
Khai các dự án phòng chống sạt lở trước những diễn biến phức tạp như hiện nay. Còn người dân cần có.
Ý thức trong việc đảm bảo tính mạng của chính mình để không xảy ra những hậu quả đáng tiếc.
Thưa quý vị, những năm gần đây với tốc độ đô thị hóa nhanh chóng.
Của nhiều thành phố lớn như Hà Nội, Hồ Chí Minh hay Đà Nẵng. Kéo theo đó, lượng người đổ về những thành phố này.
Để học tập, làm ăn và sinh sống đã tăng đột biến, khiến cho tình trạng quá tải nội đô càng trở nên trầm trọng.
Một trong những khó khăn mà bất cứ người dân tại các thành phố trên đều phải đối mặt.
Đó là việc tìm được một chỗ trông giữ phương tiện ưng ý khi mà những điểm đỗ xe tĩnh trở nên hữu hạn.
Và trước tình trạng này thì từ ngày 1 tháng 5, Hà Nội đã triển khai thí điểm ứng dụng tìm kiếm.
Và thanh toán trông giữ xe ô tô qua điện thoại di động iParking trên hai tuyến phố là Trần Hưng Đạo và Lý Thường Kiệt.
Bao gồm 17 điểm đỗ với sức chứa là 248 xe.
Đây được kỳ vọng là bước tiến đầu tiên mang tính đột phá của quá trình ứng dụng công nghệ hiện đại vào trong giữ xe.
Và giúp mang lại tiện ích tối đa cho người dùng cũng như minh bạch trong quản lý.
Là ứng dụng do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác điểm đỗ xe Hà Nội.
Và công ty cổ phần đầu tư CIS phát triển.
Iparking ra đời với mục đích đem lại những tiện ích tối đa cho người dùng và cả đơn vị quản lý điểm đỗ.
iParking là một ứng dụng tìm điểm đỗ từ xa, tự động gia hạn thời gian đỗ xe.
Tính tiền trên ứng dụng, trả tiền thông qua tài khoản ngân hàng.
Dù mới triển khai chưa được bao lâu, nhưng ứng dụng này đã nhận được những phản hồi tốt từ phía người dân.
Thực tế là buổi đầu ấy, để mà gửi xe như này thì dĩ nhiên khi xuống xe cũng có thấy cái bất tiện.
Nhưng sau đó thì cũng có cái là thuận lợi cho chúng tôi.
Ví dụ như việc mình có đỗ như thế nào đó, thời gian như thế nào thì có thể khi mà tin nhắn báo về.
Thì mình có muốn đỗ thêm, mình chỉ việc gửi tin nhắn là có thể là bắt gặp được.
Để cho mình sử dụng cái dịch vụ này tôi cũng thấy là để thuận tiện mà gọn nhẹ.
Chương trình iParking của mình ấy, thì là nó hợp lý cho những người đỗ xe, nó tạo thuận lợi.
Và nó cũng là để cho người mà khi người ta sử dụng cái dịch vụ ấy.
Người ta cảm thấy nó là cái khách quan và là minh bạch mà cũng là hợp lý.
Tại vì anh đỗ được xe.
Thời gian dài thì anh sẽ chịu phí cao và khi anh đỗ thời gian ít thì nó vì cái phí nó là cũng ít.
Để sử dụng dịch vụ, người dùng chỉ cần tải ứng dụng iParking về điện thoại thông minh.
Và có thể đăng ký nhiều xe cùng một lúc trên một tài khoản.
Chọn điểm đỗ bằng cách quét mã QR code tại điểm đỗ hoặc nhập nhanh mã điểm đỗ trên ứng dụng.
Số chỗ trống tại mỗi điểm đỗ được cập nhật liên tục theo thời gian thực.
Giá trông giữ xe được tính chính xác theo quy định của cơ quan quản lý.
Và thanh toán trực tuyến bằng thẻ tiến dụng, thẻ ATM.
Hoặc tin nhắn SMS.
iParking sẽ thông báo cho người sử dụng 15 phút trước khi hết giờ đỗ xe.
Để có thể gia hạn tự động từ xa thông qua ứng dụng.
Người sử dụng có thể đặt trước chỗ và đi đến.
Yên tâm là mình đã có một cái điểm đỗ xe.
Tuy nhiên là trong cái thời điểm hiện tại thì do cái môi trường hoạt động nó còn rất nhiều điều phức tạp.
Bên công ty cũng đã chuẩn bị những cái tờ rơi như thế này để đưa cho những người lái xe.
Hy vọng là những người gửi xe có một chút chia sẻ cùng chúng tôi thực hiện cái dự án này.
Một cách hoàn hảo nhất.
Tuy nhiên, trong những ngày đầu thí điểm, nhiều người vẫn tỏ ra băn khoăn và bỡ ngỡ.
Trong việc sử dụng ứng dụng đỗ xe thông minh.
Trên thực tế, có nhiều người ít quan tâm tới công nghệ.
Việc sử dụng ứng dụng iParking ít nhiều sẽ khiến họ cảm thấy lạ lẫm.
Cùng với đó, các điểm giữ xe chỉ chấp nhận cho khách gửi xe thanh toán qua thẻ tín dụng.
Khi dùng phần mềm iParking hoặc qua cú pháp tin nhắn điện thoại.
Trong khi phần lớn lái xe vẫn giữ thói quen cũ là đỗ xe sau đó mới thanh toán tiền mặt.
Để giúp người dân làm quen với ứng dụng này, hiện nay ngoài việc có những biển báo hướng dẫn.
Tại mỗi điểm đỗ xe đều có từ hai nhân viên hỗ trợ hướng dẫn thông tin.
Thao tác đỗ xe và thanh toán cho khách hàng.
Với bản thân mình thì mình thấy nó không được thuận tiện cho lắm.
Thứ nhất là nó phải liên kết với cả thẻ của ngân hàng.
Và nếu mà không thì nhắn tin thì mình thấy nó không phù hợp lắm.
Tại vì nhắn tin chỉ hạn chế là một tiếng một lần.
Và những cái lúc một lần sau mình muốn nhắn thêm thì lại phải đợi.
Các lượt sau mình thấy như thế rất là bất cập.
Tại vì có những việc mình đang làm mà mình không thể sử dụng điện thoại được.
Thực sự là cũng có rất là nhiều khó khăn bởi vì là người dân chưa quen.
Họ vẫn quen với hình thức xé vé và thu tiền mặt.
Nhưng mà mặc dù như vậy thì chúng tôi cũng rất là cố gắng.
Để hết sức mình hỗ trợ.
Trợ cho khách hàng.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia.
Việc ứng dụng công nghệ trong mô hình trông giữ xe.
Sẽ mang lại nhiều thuận lợi cho cả người sử dụng dịch vụ và nhà quản lý.
Hướng tới mục tiêu từng bước hiện đại hóa cơ sở hạ tầng.
Nâng cao chất lượng dịch vụ tại các điểm đỗ xe.
Từng bước công khai minh bạch các vị trí dừng đỗ.
Mức thu phí và giá dịch vụ trông giữ phương tiện.
Đồng thời góp phần giảm thiểu tình trạng ách tắc giao thông.
Tại các đô thị lớn.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Nhịp sống đô thị tuần này của chúng tôi. Cảm.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.